Kể từ 17 giờ chiều nay bốn tháng 10, các trường đại học đã bắt đầu công bố điểm chuẩn dựa trên kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và trước đó, trong 3 ngày vừa qua, Bộ Giáo dục và Đào tạo cùng các trường đại học cũng đã chạy hệ thống lọc ảo tuyển sinh đại học năm nay.
Ở khu vực phía Bắc, dự kiến 17 h ngày hôm nay, mùng 4 tháng 10, Trường Đại học Bách khoa Hà Nội, trưởng nhóm xét tuyển, sẽ trả điểm cho 52 trường thuộc nhóm xét tuyển và công bố điểm chuẩn năm 2020.
Trường Đại học Bách khoa Hà Nội cho biết, cũng trong chiều nay, trường này sẽ chính thức công bố điểm chuẩn và danh sách trúng tuyển năm 2020 tới thí sinh.
Còn tại khu vực phía Nam, trong chiều tối nay, nhiều trường sẽ công bố mức điểm trúng tuyển như trường Đại học Công nghiệp Thực phẩm Tp Hcm, trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch, trường Đại học Nông lâm Tp Hcm.
Năm 2020, tổng số thí sinh đăng ký xét tuyển đại học cao đẳng là 642.945 thí sinh, giảm 1,46% so với năm.
2019. Tổng số nguyện vọng đăng ký xét tuyển là gần 2,5 triệu lượt, giảm 3,14% so với năm 2019.
Tính đến hết ngày 27 tháng 9, có tổng số 275.530 thí sinh điều chỉnh nguyện vọng, tỷ lệ điều chỉnh đạt 42,49%.